Thủ đô Hà Nội đang phải hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt cộng với hiệu ứng nhà kính.
Và các khối bê tông, tòa nhà cao tầng đã khiến cho mức nhiệt trong ngày tại Hà Nội vượt ngưỡng 40 độ C.
Thời tiết nắng nóng khắc nghiệt cũng làm cho nhu cầu sử dụng điện tăng cao đột biến.
Đặc biệt là thiết bị làm mát như điều hòa nhiệt độ.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, sản lượng điện tại thủ đô Hà Nội tăng mạnh lên mức 85 triệu kWh một giờ.
Tăng 41% so với sản lượng điện bình quân tháng 4 và cao nhất từ đầu năm 2020 đến nay.
Theo chuyên gia kỹ thuật điện, trong những lúc thời tiết nắng nóng kéo dài.
Điện năng tiêu thụ của riêng điều hòa nhiệt độ trong gia đình có thể chiếm tới 60% tổng số lượng điện năng tiêu thụ.
Để giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ lưới điện, đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến.
Do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.
Điện lực Hà Nội khuyến nghị khách hàng sử dụng các loại điều hòa tiết kiệm năng lượng.
Có dán nhãn năng lượng 5 sao của Bộ Công Thương, kết hợp thêm quạt và để nhiệt độ từ 26 độ C trở lên.